Theo thông tin từ Tổng cục Hải quan, dự kiến sẽ có thêm 15 thủ tục hành chính được triển khai trên cơ chế một cửa quốc gia.
Nhằm tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp làm thủ tục xuất nhập khẩu.
Cụ thể, phía Tổng cục Hải quan tính đến ngày 10 tháng 7 năm 2019, cơ chế một cửa quốc gia đã kết nối 174 thủ tục hành chính.
Của 13 bộ ngành, xử lý trên 2,3 triệu hồ sơ của hơn 30.900 doanh nghiệp.
Số lượng hồ sơ được xử lý là trên 500.000.
Hiện nay, Tổng cục Hải quan đã phối hợp với các bộ ngành rà soát hoàn thành công tác xây dựng hệ thống.
Và chuẩn bị triển khai thí điểm đối với 15 thủ tục hành chính như thủ tục cấp giấy phép nhập khẩu xuất bản phẩm không kinh doanh.
Thủ tục cấp giấy phép hoạt động kinh doanh nhập khẩu xuất bản phẩm, thủ tục cấp giấy phép nhập khẩu thiết bị in.